Công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, tiếp tục đề nghị truy tố Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba cùng 22 bị can khác.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Theo kết luận điều tra bổ sung, Nguyễn Thái Luyện và các đồng phạm đã thành lập 22 pháp nhân.
Vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Rồi phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 5.671 người.
Chiếm đoạt 2.435 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ 257 miếng kim loại màu vàng.
Qua giám định cho thấy đây là vàng thật, trị giá 743 triệu đồng.
Một đường dây buôn bán ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tp hcm tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Được biết Lĩnh là đối tượng đã có hai tiền án liên quan đến ma túy.
Mới ra tù năm 2020, hiện không có nghề nghiệp ổn định.
Bước đầu, Lĩnh khai nhận số ma túy này là của một đối tượng người Đài Loan chưa rõ lai lịch.
Thuê Lĩnh vận chuyển vào tp hcm với giá 100 triệu đồng.
Công an thị xã Phổ Yên phối hợp.
Với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa kiểm tra phát hiện 30 thanh niên dương tính với chất ma túy trong nhà nghỉ.
Theo đó, kiểm tra hành chính khách sạn Green thuộc xóm Tân Thịnh, xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên.
Phát hiện trong khách sạn có 40 thanh niên gồm 20 nam, 20 nữ.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, có 30 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Một ô tô tải.
Vận chuyển số lượng lớn phụ tùng máy và trên 1.000 lít hóa chất.
Cùng nhiều hàng hóa khác không rõ nguồn gốc trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Vừa bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 67C 03838 do tài xế Đoàn Văn Sáng sinh năm 1991.
trú tại huyện An Phú điều khiển.
Tổ công tác phát hiện số lượng lớn thùng cắt tông in chữ nước ngoài.
Bên trong có chứa trên 49.000 sản phẩm là phụ tùng, bao bì, dép, băng keo.
Và hơn 1 lít hóa chất chứa trong can thùng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Sáng không xuất trình được hóa đơn hợp pháp.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Trong khi đó tại bản Pàn, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã phối hợp với công an xã Nậm Ti phát hiện và bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Lò Văn Xiên sinh năm 1976, trú tại bản Nà Há, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Lường Văn Phú sinh năm 1978, trú tại bản Xanh, xã Nậm Lầu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật có liên quan.
Được biết, Xiên và Phú đều đã có tiền án về tội ma túy và vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vào ngày 13 tháng 11, đội kiểm soát phòng chống ma túy và tri cục hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Công an tp hcm kiểm tra và phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có chứa 5 kg ma túy đội lốt dưới dạng quả biếu.
Cơ quan chức năng phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có tổng trọng lượng hơn 16 kg.
Được đối tượng tại tp hcm gửi cho người nhận tại Úc khai báo là quà biếu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ gần 50 kg ma túy.
Được ngụy trang tinh vi bằng cách đúc giữa các khối sáp thơm để lẫn cùng quần áo và đồ chơi trẻ em.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tăng đối tượng Nguyễn Khuê.
Trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê tại khu vực ga gành.
Thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài để vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại ngõ xã Đàn 2, phường Nam Đồng vào chiều qua ngày 13 tháng 11.
Cụ thể, ngay sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã nhanh chóng hô hoán và thông báo cho lực lượng chức năng.
Được biết, nạn nhân tử vong được xác định là nam giới khoảng 45 tuổi, nghi phạm và nạn nhân là hàng xóm.
Trước khi xảy ra vụ việc, nghi phạm có tiền sử bệnh tâm thần.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Còn tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một đối tượng sau khi uống rượu.
Đã cầm rìu đòi chém một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Có ghi nhận ca mắc COVID-19 nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh lây lan.
Khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn.
Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương.
Năm người, xong em nhậu thì mấy đứa nó về hết.
Em về em.
Nghe nói phong tỏa chỗ mình chưa bỏ.
Thì em cầm rượu, em ra chỗ chốt.
Em đập kế chỗ phong tỏa là xe dây phong tỏa.
Xong em chạy, em đập tôn xong rồi em chạy dưới, chú công an nói.
Sau chỗ này không mở, chỗ bên buôn trong mở hết, phong tỏa rồi.
Sau em cầm cái rìu em đuổi đánh cán bộ công an.
Bây giờ em tỉnh lại.
Tỉnh rượu là em thấy con người mình sai trái, em xin lỗi mấy chú công an, em thấy hối hận vô cùng.
Thì qua sự việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân trong cái thời điểm dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì phải tuân thủ chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với người dân ở trong các khu vực phong tỏa thì phải chấp hành nghiêm các quy định. Mọi hành vi mà vi phạm pháp luật hoặc hành vi chống đối với lực lượng.
Chức năng trong công tác phòng chống dịch thì đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với viện kiểm sát cũng như tòa án nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xác định đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là công tác phòng chống dịch của thành phố Buôn Ma Thuột.
Do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự Y Hải Ayun để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, một chuyên án ma túy thu giữ số lượng lớn ma túy vừa được lực lượng công an Ninh Bình triệt phá.
Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực Ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khuê, trú tại thị trấn Văn Điển.
Huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê tại khu vực ga Gành.
Thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài để vận chuyển ma túy.
Từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng chấp hành án phạt tù về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, về địa phương chưa lâu.
Một đối tượng trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng quay lại con đường mang đến cái chết trắng.
Sau gần một tháng vào cuộc theo dõi.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn đã phát hiện và tiến hành bắt quả tang khi đối tượng thực hiện việc giao dịch.
Đây là đối tượng Nguyễn Bá Thuận, 27 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Bị công an quận bắt quả tang khi đang thực hiện mua bán ma túy trên địa bàn vào đầu tháng 11.
Cho đến bây giờ, khi lần nữa đối diện với cơ quan công an, Thuận mới bắt đầu hối hận về việc quay lại con đường.
Nơi mà cửa tương lai đã nhỏ, nay càng hẹp hơn.
Dịch đồ khó khăn quá, cuộc sống khó khăn quá.
Có nảy sinh ý định lấy ma túy về bán để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Em có nghĩ gia đình nhiều mà em định nghĩ cũng có nghĩ là mình sẽ không bao giờ đụng tới cái ma túy này nữa.
Mà vậy cuộc sống xã hội khó khăn nhiều cái quá, xô đẩy mình phải làm kiếm tiền.
Với tốc độ đô thị hóa.
Ngũ Hành Sơn là một địa phương.
Được các đối tượng ma túy chọn làm địa điểm giao dịch mua bán.
Công an quận đã tích cực vào cuộc đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán ma túy.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nỗ lực cắt đứt nguồn cung, hạn chế thấp nhất số lượng người nghiện trong cộng đồng.
Đang được cả hệ thống chính trị quan tâm vào cuộc triệt để.
Việc bắt quả tang đường dây của Nguyễn Bá Thuận với lượng ma túy lớn bị thu giữ.
Đã cho thấy quyết tâm đẩy lùi ma túy của địa phương.
Nếu như mà đối tượng mà buôn bán ma túy này mà nó trót lọt á, thì sẽ có rất là nhiều hệ lụy, nó liên quan, nó gây ra nhiều hệ lụy lớn cho xã hội.
Cho nên là chúng tôi đánh giá khá cao cái thành tích mà của các đồng chí công an quận.
Chúng tôi tin tưởng là trong năm 2021 này như là những năm tiếp theo.
Công an quận luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp.
Nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an trong cuộc chiến với cái chết trắng.
Là sự đóng góp không hề nhỏ, góp sức đẩy lùi những cám dỗ xâm nhập của ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11.
Đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an huyện Đông Anh.
Đã triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán.
vào thời điểm kiểm tra quán karaoke
Đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán đang hoạt động.
Mở nhạc bay lắc công suất to cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổng cộng có 31 đối tượng.
Trong đó 14 khách và 17 nhân viên của quán.
Công an thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông tinh thể màu trắng.
Có trọng lượng 16,219 gram ketamin, 19,659 gram MDMA.
Ngoài ra còn có một cân điện tử.
Ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật có liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trong số 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên quán và khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với 15 đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng, chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến đường tỉnh 864, đoạn qua địa bàn xã Kim Sơn, huyện Châu Thành.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang đã phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Đang cất giấu trong người một khẩu súng và 6 viên đạn.
Bước đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một khẩu súng, 6 viên đạn.
Hợp đồng cho vay tiền cùng các giấy tờ khác.
Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nói chung, công an huyện Tam Dương nói riêng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tăng cường kiểm tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Không được phép hoạt động trong thời gian chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Blue Eyes, địa chỉ tại thôn Long Sơn Giềng.
Xã Đạo Tú, huyện Tam Dương.
Do Hà Trung Hòa sinh năm 1985, trú tại huyện Tam Dương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở karaoke trên có hai phòng hát đang hoạt động.
Với 8 nhân viên phục vụ và 7 khách hát.
Công an huyện Tam Dương đã lập biên bản vi phạm đối với cơ sở kinh doanh karaoke Blue Eyes.
Và các trường hợp cố tình không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời tiến hành test nhanh ma túy và covid đối với các trường hợp trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.
hôm nay công an tỉnh nghệ an xin chào các bạn
Cho biết các đơn vị chức năng vừa triệt xóa hai đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Tăng vật thu giữ là hơn 3,1 kg ma túy.
Theo đó, ngày 4 tháng 11 năm 2021, tại khu vực cầu Yên Xuân thuộc xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn.
Công an Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Tống Trần Anh, chú tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, hai điện thoại di động.
Đấu tranh mở rộng, ban chuyên án bắt giữ thêm Nguyễn Văn Hoàng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Dương Văn Tường.
Tăng vật thu giữ gồm 600 gam ma túy đá, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bắt thêm Nguyễn Hoàng Tuấn.
Thu giữ hơn 500 gram ketamin, 38 viên thuốc lắc và các tăng vật có liên quan.
Tuấn chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam và đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Như vậy đến ngày hôm nay 8 tháng 11 đã có 4 đối tượng bị bắt trong hai đường dây ma túy nói trên.
Số ma túy thu được là hơn 3,1 kg và nhiều vật chứng có liên quan.
Đối tượng là Nguyễn Văn Dũng, Trịnh Cao Cường đều trú tại phường Nam Hà.
Thành phố Hà Tĩnh, Nguyễn Trí Thành, Nguyễn Hoài Nam trú tại phường Tân Giang.
Thành phố Hà Tĩnh.
vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh tiến hành lệnh bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Sau một thời gian áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh.
Xác định đối tượng cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay đòi nợ trên địa bàn là Nguyễn Văn Dũng.
Tức Dũng Ba Sẹo, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng này, cơ quan công an thu giữ được số tiền mặt là 26 triệu 900 nghìn đồng.
Một cây đao tự chế, một khẩu súng bắn đạn cao su và một số sổ sách tài liệu có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an tiến hành bắt khám xét chỗ ở và triệu tập đối tượng Trịnh Cao Cường.
Nguyễn Trí Thành, Nguyễn Hoài Nam. Được biết đây là những đối tượng chuyên hoạt động cho vay và đòi nợ thuê có tổ chức do đối tượng Dũng Ba Sẹo cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang củng cố hồ sơ, điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Và trong thời gian vừa qua, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an phối hợp với công an các địa phương trên cả nước đã điều tra khám phá nhiều tổ chức cá nhân.
Lợi dụng hình thức này để tổ chức đánh bạc thu lời bất.
Chính nhiều tỷ đồng.
Nhiều tăng vật như siêu xe đắt tiền, các phương tiện công nghệ thông tin hiện đại, nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng và đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vừa được Cục An ninh mạng phối hợp với Công an Hà Nội thu giữ của nhóm 23 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web.
Trinh sát đi các tỉnh thành như Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Lạng Sơn và thủ đô Hà Nội.
Thì cũng có rất nhiều.
trong quá trình năm sáu tháng sau khi chúng tôi đã dựng lên và chuyên án đã đến giai đoạn chín mười
Đồng chí trưởng công an huyện, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra báo cáo đồng chí giám đốc.
Cũng như đồng chí lãnh đạo A05 để tập trung lên kế hoạch phá án.
Cụ thể, vào hồi 16 h ngày 4 tháng 11 năm 2021, Cục An ninh mạng đã phối hợp với Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Triển khai 15 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm tại Hà Nội, Lạng Sơn, Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Là nơi ở của các đối tượng và triệu tập làm việc với 23 đối tượng tại tất cả các địa điểm.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web http 2 gạch chéo bxx như sau.
Trang web bxx cung cấp dịch vụ trò chơi trực tuyến đổi thưởng có tính chất cờ bạc.
Gồm nhiều trò chơi như tiến lên miền Nam, poker, các trò chơi quay hũ slot, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá.
Để tham gia chơi các trò chơi trực tuyến đổi thưởng, người chơi đăng ký tài khoản tại trang web https://
Bxx hoặc trang web https://tai.bxx để tải ứng dụng.
Sau khi đăng ký tài khoản, người chơi đăng ký số điện thoại, nhận mã OTP bảo mật để có thể chuyển tiền ảo, xu sang tài khoản ngân hàng.
Sau đó mua tiền ảo, xu thông qua nạp mã thẻ cào viễn thông tại các nhà mạng viễn thông Vinaphone, Mobifone, Viettel.
Hoặc liên hệ với các đại lý có trong danh sách để chuyển tiền thông qua tài khoản ngân hàng, ví điện tử.
Khi đại lý nhận được tiền từ người chơi qua tài khoản ngân hàng, sẽ chuyển lượng tiền xu tương ứng vào tài khoản người chơi.
Sau cái chuyên án này chúng tôi cũng khuyến cáo mọi người là cái thủ đoạn hoạt động của số đối tượng này.
Nó đánh vào cái lòng tham của thanh thiếu niên, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Nhiều lúc thanh thiếu niên cái nhận thức về pháp luật là chưa kém hiểu biết.
Có những thanh thiếu niên nghĩ là cái việc trò chơi này là không vi phạm pháp luật.
Chính vì thế nên là cái nhiều thanh thiếu niên là chơi cứ tham gia vào cái đường dây đánh bạc này là thành coi là thành vi phạm pháp luật.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng bxx.
Do nhóm đối tượng Phạm Công Anh sinh năm 1979, Hoàng Mạnh Lâm sinh năm 1987, Đinh Văn Hoàng sinh năm 1985.
Trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu, chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này lên tới gần 14.000 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng.
Với quy mô đặc biệt lớn, các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán, kinh doanh tài chính có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phước Trung.
Trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú về tội giết người.
Theo điều tra, do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa Nguyễn Phước Trung và vợ phát sinh mâu thuẫn hay cự cãi với nhau.
Khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 11, Trung ngồi uống rượu một mình trong nhà và cãi nhau với vợ.
Trung khóa cửa rào và cửa nhà không cho vợ ra ngoài. Lúc này trong nhà còn cháu ngoại của Trung sinh năm 2000.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, sau khi uống rượu xong, Trung có ý định đốt vợ rồi tự sát nên đã lấy chăn đem ra trùm lên người vợ.
Đang nằm ngủ giữa nhà rồi lấy thớt đập vào đầu vợ, đồng thời đổ xăng bật lửa đốt.
Lúc này mọi người xung quanh thấy khói bốc ra từ trong nhà Trung nên đã cùng nhau phá cửa sổ cứu thoát cháu bé và đưa Trung cùng vợ đi cấp cứu.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2012, Trần Phẩm đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường dùng tay chân vào hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh.
Gây thương tích 18%. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 1 năm 2013, Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Nhi về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận bắt được Nhi khi y đang lẩn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Sáng nay, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đã mời 5 người đàn ông tuổi từ 31 đến 41 cùng trú tại quận Thanh Khê lên làm việc để điều tra nguyên nhân của vụ hỗn chiến với nhiều hung khí mang tính sát thương cao.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là xuất phát từ quán.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày.
6 tháng 11, tổ công tác số 1 lực lượng 1911 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Thanh Khê thì phát hiện một nhóm côn đồ đang tập trung ngay ngã tư Huỳnh Ngọc Huệ và Cù Chính Lan, phường An Khê có biểu hiện nghi vấn.
Lúc đó nhóm này đang cầm nhiều hung khí như mã tấu, dao và gậy nên tổ công tác đã ập đến để khống chế. Phát hiện lực lượng 911, cả nhóm bỏ chạy, phi tang hung khí.
Có 5 người đã bị tổ công tác bắt giữ, thu giữ một số tang vật. Theo điều tra của cơ quan chức năng, chiều ngày 6 tháng 11, cả nhóm trên ăn nhậu tại một quán nhậu trên đường Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê. Lúc này bàn bên cạnh có một nhóm khác. Đến tối cùng ngày khi hai bên đã say và liếc mắt lườm nhau nên nảy sinh mâu thuẫn, xảy ra xô xát tại quán nhưng chủ quán kịp thời can ngăn. Nhóm người trên tính tiền bỏ về trước và kêu gọi thêm các côn đồ khác tìm hung khí. Trong lúc tụ tập chuẩn bị đi hỗn chiến thì bị phát hiện.